Nông thôn. Thời gian qua, huyện Đồng Hỷ đã tổ chức các đề án hỗ trợ, nhân rộng mô hình làng nghề điểm tại các địa phương. Ngoài cái việc mà thực hiện cái đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp mà của huyện thì huyện có trong đó cũng có những cái chính sách để hỗ trợ phát triển làng nghề, cái chính sách của tỉnh cũng như của huyện để phát triển làng nghề, để giúp các cái làng nghề phát triển. Và huyện Đồng Hỷ thì cũng phấn đấu là từ nay đến năm 2020 phát triển khoảng từ 6 đến 8 làng nghề nữa trên địa bàn huyện, và trong đó.
Sự phát triển ổn định, bên cạnh việc đầu tư trang thiết bị cho các hộ sản xuất, chế biến, tập huấn khoa học kỹ thuật.
Cấp ủy, chính quyền địa phương cũng khuyến khích các chủ cơ sở tập trung chiều sâu cho công nghiệp chế biến.
Cải tiến quy trình sản xuất và nâng cao chất lượng sản phẩm, bảo đảm hợp vệ sinh an toàn thực phẩm.
Tạo niềm tin đối với khách hàng để khẳng định thương hiệu trên thị trường.

tạo niềm tin đối với khách hàng để khẳng định thương hiệu trên thị trường
Để làm được những điều đó, các cấp các ngành ở huyện Đồng Hỷ đã chú trọng vào việc thay đổi nhận thức của các nghệ nhân làng nghề.
Từ chế biến thô sơ, mất nhiều công lao động, chuyển sang cơ giới hóa, tạo ra những sản phẩm cao cấp, thơm ngon, chất lượng tốt, tạo thương hiệu vững chắc cho làng nghề.
tại đây các cấp các ngành ở huyện đồng hỷ đã chú trọng vào việc thay đổi nhận thức của các nghệ nhân làng nghề

Cơ chế cho bà con có cái chuyển đổi cho nó nhanh để phục vụ kịp thời cái phát triển của làng nghề.
Việc phát triển các làng nghề đã và đang tạo việc làm, tăng thu nhập, góp phần giảm tỷ lệ hộ nghèo.
Trên 2% mỗi năm, theo đúng mục tiêu đề ra đầu nhiệm kỳ Đại hội Đảng bộ huyện Đồng Hỷ lần thứ.